Độ xuống thấp kèm sương mù dẫn tới nhiều khả năng sẽ có tuyết rơi trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai. Theo VEC, để đảm bảo an toàn cho các phương tiện khi tham gia trên đường cao tốc trong mùa mưa rét, các chủ phương tiện cần chú ý kiểm tra xe trước khi tham gia giao thông vào đường cao tốc như là gạt nước, hệ thống đèn chiếu sáng, hệ thống phanh.
Cùng với đó cần cho xe chạy đúng tốc độ, đúng làn đường quy định.
Khi lưu thông trên đường phải bật đèn vàng cảnh báo các phương tiện ngược chiều, nghiêm cấm vượt xe tại các vị trí khuất tầm nhìn hoặc khoảng cách quan sát bị hạn chế do sương mù.
Trong trường hợp có tuyết rơi, đề nghị lái xe phải tuân thủ nghiêm những hướng dẫn của đơn vị quản lý khai thác đường.
Vào chiều ngày hôm nay, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát biển vừa ứng cứu kịp thời một tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị hỏng máy trên biển.
Vào ngày 24 tháng 1, tàu cá QNG 97299 TS do ông Lê Văn Tân ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng cùng 10 lao động đã bị hỏng máy trôi giạt trên vùng biển Hoàng Sa.
Vùng biển ở khu vực này lúc đó có gió giật cấp 8, cấp 9.
Nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi đã đề nghị các đơn vị ở gần ra ứng cứu tàu cá QNG 97299 TS.
Cùng ngày, trong lúc đang trên đường chạy về đất liền, tàu cá QNG 92288 TS của ông Phạm Văn Phát, chú thành phố Quảng Ngãi, đã bị sóng đánh khiến tàu chìm không trục vớt được.
Ngoài ra, hai ngư dân Quảng Ngãi khác trong lúc hành nghề trên biển đã không may bị rơi xuống biển mất tích.
Liên quan đến vụ việc hai vợ chồng ở Cai Lậy, Tiền Giang bị sát hại, cơ quan công an đã trích xuất camera an ninh trong căn biệt thự và hình ảnh từ camera thể hiện có kẻ đội nón kết, bịt khẩu trang kín, đeo găng tay đã leo rào đột nhập vào căn biệt thự.
Theo cơ quan điều tra, hung thủ đã leo qua hàng rào từ phía góc tường bên phải trước nhà để đột nhập vào biệt thự của cơ sở chế biến cà phê nằm trên địa bàn thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Sau khi đột nhập qua tường rào, hung thủ đã vào nhà bằng cửa sau.
Chứ không vào được bằng cửa chính vì cửa này bằng gỗ rất kiên cố.
Sau khi gây án, kẻ thù ác trốn đi cùng một túi xách nhưng chưa xác định được tài sản là gì.
Theo giám định pháp y, hai nạn nhân là ông Lương Văn Đấu bị đâm 5 nhát và bà Võ Thị Năm bị đâm 3 nhát.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nông Kim Cương, chú thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lý Văn Tuấn, chú thành phố Lạng Sơn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là một gói ma túy tổng hợp.
Qua lời khai của Tuấn, cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nông Kim Cương, thu giữ 31 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 25 gram và trên 0,4 gram heroin.
Thông tin từ Cục An toàn Thực phẩm.
Trong đợt kiểm tra thực phẩm trước Tết Nguyên đán vừa qua ở các địa phương đã phát hiện nhiều vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm nghiêm trọng như là buôn bán thịt chưa qua kiểm dịch, nội tạng đã hôi thối, thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ số lượng lớn.
Tuy nhiên, mức xử phạt các vi phạm này còn thấp và chưa đủ sức răn đe, có trường hợp diễn ra nhiều lần.
Trước tình hình trên, Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã đề nghị Cục Quản lý Thị trường, Cục Phòng chống tội phạm về môi trường và Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản xử lý nghiêm các hành vi vi phạm thực phẩm bẩn ở mức phạt cao nhất.
Với các trường hợp vi phạm nghiêm trọng và có dấu hiệu hình sự thì sẽ đề nghị chuyển qua cơ quan công an xử lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây lúc 20 giờ. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của chúng tôi.
cảm ơn quý vị đã theo dõi